Diễn đàn Người Việt có tầm ảnh hưởng năm 2019 đã được tổ chức tại thủ đô Paris của Cộng hòa Pháp.
Diễn đàn đã thu hút hơn 200 đại biểu đến từ Việt Nam và cộng đồng người Việt ở nước ngoài đến tham dự.
Đây là lần đầu tiên những người Việt có tầm ảnh hưởng trong nhiều lĩnh vực đang sinh sống và làm việc ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Cùng thảo luận các giải pháp để nâng cao thương hiệu quốc gia và xây dựng mạng lưới tri thức để góp phần nâng cao vị thế của đất nước.
Sự kiện do Hội Khoa học và Chuyên gia Việt Nam toàn cầu phối hợp với Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài tổ chức diễn ra trong 2 ngày, 30 và 31 tháng 3, dưới sự bảo trợ của Bộ Ngoại giao.
Đây đúng là một cái khởi điểm khởi đầu có tính chất hội tụ, nhưng tôi muốn nhấn mạnh rằng mạng lưới người Việt Nam có cái tầm ảnh hưởng.
Có cái thành công trong cuộc sống của họ ở trong nước hay ở nước ngoài và dù ở bất kỳ nơi đâu.
Cái mạng lưới này đã vận hành rồi.
Và thực chất nó đã đưa lại những cái kết quả rất là tốt.
Tại diễn đàn có chủ đề nâng tầm thương hiệu Việt Nam, các đại biểu tập trung thảo luận việc đánh thức tiềm lực quốc gia.
Đưa thương hiệu và giá trị Việt trong các lĩnh vực nông nghiệp, công nghệ, du lịch, đổi mới và tăng trưởng, văn hóa và con người để nâng cao cạnh tranh trên trường quốc tế.
Gần như 100% người Việt Nam ngoại quốc đều có cái ước mong có thể giúp cho nước Việt Nam tiến tới.
Vì là tất cả mọi người biết.
Việt Nam chúng ta có rất nhiều tiềm năng.
Hiện nay Thủ tướng cũng giống như Chủ tịch nước hết sức quyết tâm để thay đổi.
Thì chúng tôi ở ngoại quốc chúng tôi rất mừng.
Đưa con tàu Việt Nam ra biển lớn phải có sự kết nối của tất cả anh em trí thức, trí tuệ của Việt Nam.
Và lớn hay nhỏ hoàn toàn phụ thuộc vào chúng ta có tập hợp được nhau không, chúng ta có cùng.
Và điều đó thì quyết định ở trên hai hướng.
Thứ nhất là vì nhà nước thì quyết tâm.
Nhưng mà điều thứ hai quan trọng hơn nữa, tức là quyết tâm nhưng mà phải tạo cho mỗi người có một cái khả năng kết nối, khả năng kết nối sức mạnh.
Trong khuôn khổ diễn đàn sẽ diễn ra lễ thành lập mạng lưới người Việt có tầm ảnh hưởng Việt Nam Global Leader.

Sự kiện này, những người Việt ở nước ngoài được kỳ vọng sẽ kết nối.
sau sự kiện này những người việt ở nước ngoài được kỳ vọng sẽ kết nối chặt chẽ để cùng có đóng góp tích cực trên nhiều lĩnh vực cho đất nước trong thời gian tới
Tại sự kiện, một triển lãm về biển đảo quê hương Việt Nam gồm 60 bức ảnh đặc sắc của 40 tác giả được giới thiệu tới các đại biểu và bạn bè Pháp.